Thưa quý vị, hôm nay là ngày mà mọi người dân bắt đầu nghỉ Tết Dương lịch 2024.
Và trong sáng ngày hôm nay, lưu lượng phương tiện tiếp tục gia tăng do người dân về quê nghỉ lễ.
Tuy nhiên, do lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt từ rất sớm để phân luồng.
Nên đã không để xảy ra tình trạng ủn tắc kéo dài tại các cửa ngõ của thủ đô.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Hôm nay là ngày đầu nghỉ lễ, phương tiện mật độ gia tăng hơn rất nhiều so với những ngày thường.
Tuy nhiên do đã chuẩn bị trước các kế hoạch nên lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt.
Sớm tại các cửa ngõ thủ đô để phân luồng và đã không xảy ra tình trạng ùn ứ kéo dài.
Tại các bến xe, do người dân chủ động về từ chiều ngày hôm qua.
Nên lượng phương tiện và hành khách cũng ít hơn.
Ghi nhận trong sáng ngày hôm nay, mật độ phương tiện có đông hơn ngày thường.
Tuy nhiên, năm nay do Tết dương lịch gần với Tết âm lịch.
Nên lưu lượng phương tiện đã không có sự gia tăng đột biến.
Ghi nhận thì từ chiều hôm qua thì lượng phương tiện là gia tăng đến gấp 2, gấp 3 lần.
Và như sáng nay là cũng gia tăng rất là mạnh.
Và hiện tượng ùn tắc kéo dài thì là không xảy ra.
Tuy nhiên thì vì số lượng phương tiện đổ ra đường rất là đông.
Cho nên là không thể tránh khỏi được cái việc ùn ứ.
Lực lượng cảnh sát giao thông của chúng tôi thì sẽ triển khai các lực lượng làm sao.
Và kéo thông tất cả các tuyến đường để ra ngoại thành.
Cũng như là các cửa ngõ để hạn chế tối đa nhất.
Những cái hiện tượng ùn tắc giao thông đó.
Năm nay thời tiết thuận lợi, xe lạnh nhưng không có mưa.
Nên rất thuận lợi cho người dân về quê nghỉ lễ.
Dự báo trước và trong chiều nay, người dân về quê nghỉ lễ sẽ tiếp tục tăng cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí các chốt trực.
Điều tiết phân luồng từ xa, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Những cái ngày nghỉ lễ cũng như là giáp ngày nghỉ lễ.
Thì thường thường người dân cũng đã có những sự chủ động nhất thời.
Là sẽ về trước đó 1-2 ngày.
Tuy nhiên hôm nay là cái ngày chính.
Bà con là về quê ăn Tết dương lịch thì lượng phương tiện hiện nay là gia tăng rất là cao.
Và đội cảnh sát giao thông đường bộ số 14 của chúng tôi thì đều có những phương án.
Kế hoạch cụ thể để khép kín thời gian, khép kín địa bàn để có thể bố trí.
Cũng như là tăng cường các lực lượng vào những cái ngã tư trọng điểm.
Hoặc là có những cái cung đường đột biến là chúng tôi đều có lực lượng.
Cảnh sát giao thông ở đó để phân luồng.
Trong sáng và trưa ngày đầu nghỉ lễ ngày 31 tháng mười hai.
Nhìn chung, ủn tắc chỉ xảy ra tại các tuyến đường cửa ngõ của thủ đô.
Và tuyến đường trên cao vành đai ba.
Còn các tuyến đường ngày thường ùn tắc vào giờ cao điểm.
Thì trong buổi sáng ngày hôm nay lại thông thoáng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, vào đêm nay ngày 31 tháng 12.
Sẽ bắn pháo hoa từ h cho đến h mười năm phút ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Tại ba điểm: đầu đường hầm sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức và công viên văn hóa Đầm.

đảm bảo giao thông sở giao thông vận tải tp hcm đã có thông tin chi tiết
Về việc phân luồng cấm xe vào các tuyến đường trung tâm.
Để đảm bảo an toàn và phục vụ người dân vui chơi.
Từ mười tám h ngày 31 tháng mười hai đến h 30 phút ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Xe không được vào đường Nguyễn Huệ và các nhánh dẫn vào tuyến này.
Ngoài ra, từ 20 h ngày 31 tháng mười hai đến h ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Các loại xe không được vào 7 tuyến đường ở quận 1 như Tôn Đức Thắng.
Đồng Khởi, Hàm Nghi, Võ Văn Kiệt, quận 4 có hai tuyến bị cấm xe trong thời gian trên gồm.
Nguyễn Tất Thành và Bến Vân Đồn.
Cầu Thủ Thiêm 2 nối thành phố Thủ Đức qua quận 1, xe cũng không được chạy qua.
Sở Giao thông Vận tải lưu ý người dân không dừng đỗ xe hoặc tập trung trên các cầu Khánh Hội.
Móng, Camet, Ông Lãnh, Thủ Thiêm, Thủ Thiêm 2, Sài Gòn, Phú Mỹ.
Các cầu trên đường Mai Chí Thọ và trên nóc hầm Thủ Thiêm để xem pháo hoa.
Trong khi đó tại Hà Nội, đại diện văn phòng UBND tp Hà Nội khẳng định.
Thành phố không tổ chức bắn pháo hoa dịp Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi.
Liên quan đến đón Tết Dương lịch 2023, Công an quận Hoàn Kiếm đang triển khai phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự cho lễ hội cao đao đếm ngược chào đón năm mới.
2023 và giải chạy bán marathon quốc tế 2023 sẽ diễn ra quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Vào dạng sáng ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Mới đây, Công an tp Hcm cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Bình Tân.
Vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với ông Trần Bửu Tùng, quê ở Kiên Giang, là giám đốc trung tâm đăng kiểm 5019D.
Đường Hồ Văn Long, phường Tân Tạo về tội nhận hối lộ.
Cùng bị khởi tố về tội danh trên còn có Nguyễn Huỳnh Phong là phó giám đốc.
Và Nguyễn Quỳnh Tân, Nguyễn Văn Cường, Trần Minh Hiếu cùng là đăng kiểm viên.
Công an cũng khởi tố ông Nguyễn Tấn Thành về tội đưa hối lộ.
Trung tâm đăng kiểm 5019D là của tư nhân thuộc công ty cổ phần Phú An Viễn.
Trụ sở chính tại đường Trần Hưng Đạo, phường 7, quận 5, do ông Trần Bửu Tùng.
Làm đại diện pháp luật.
Đây là tiến trình mới trong quá trình mở rộng điều tra về tiêu cực.
Ở các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm và các tỉnh thành phía Nam.
Do Công an tp hcm làm chủ công.
Mới đây, Công an tp Hcm thông tin đã khởi tố bắt tạm giam 43 người.
Về các tội môi rời hối lộ, đưa hối lộ và nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Công an tp hcm cũng đã phối hợp cùng với Công an tp Hà Nội, Bộ Công an.
Khám xét phòng kiểm định của Cục Đăng kiểm Việt Nam, thu giữ nhiều tài liệu.
Máy móc và mời nhiều người về làm việc.
Đến nay, Công an tp Hcm đã khởi tố tổng cộng gần 50 người.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 30 tháng 12, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân.
Tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Văn Khiêm.
Cựu Phó Tri cục thi hành án dân sự huyện Tịnh Biên 7 năm tù.
Và Nguyễn Nhật Thiện, thư ký, 6 năm tù cùng về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản, đồng thời cấm các bị cáo đảm nhiệm chức vụ 3 năm.
Sau khi chấp hành xong bản án.
Theo cáo trạng, Khiêm là chấp hành viên phó tri cục trưởng.
Phụ trách tri cục thi hành án dân sự huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang từ năm 2013.
Và Thiện là thư ký được phân công tổ chức thi hành quyết định thi hành án.
Theo đơn yêu cầu của Tri cục thi hành án dân sự huyện Tịnh Biên.
Quá trình tổ chức thi hành án, vì động cơ vụ lợi cá nhân.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn được giao, lợi dụng lòng tin của đương sự.
Khiêm đã chỉ đạo Thiện lập biên bản giải quyết thi hành án để thu số tiền.
Trên 695 triệu đồng của hai bị hại nộp để mua tài sản chúng đấu giá.
Không viết phiếu thu, không nộp tiền vào quỹ cơ quan theo quy định.
Để ngoài sổ sách kế toán, cùng nhau chiếm đoạt và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Do không nhận được tài sản chúng đấu giá, bị hại đã có đơn khiếu nại đến cơ quan thi hành án.
Trong quá trình điều tra, hai bị cáo đã giao nộp lại số tiền đã chiếm đoạt.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh cho biết vừa bắt được nghi phạm.
Sát hại hai vợ chồng giáo viên ở xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 30 tháng mười hai.
Tại xóm ngòi xã Mão Điền, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đã xảy ra vụ án giết người, nạn nhân là ông Nguyễn Thế Giới.
Tử vong tại chỗ với nhiều vết đâm trên cơ thể.
Và vợ là bà Nguyễn Thị Hợi bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, sau hơn 15 giờ tích cực điều tra.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Vũ Đăng Mạnh.
Cùng chú tại xóm ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Mạnh khai nhận có quan hệ tình cảm với một phụ nữ cùng quê.
Sau đó đối tượng phát hiện bạn gái và con trai của ông Nguyễn Thế Giới chuẩn bị kết hôn.
Nên đã chuẩn bị dao và đột nhập vào sát hại hai vợ chồng ông Giới.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Trần Đình Nghĩa.
Trú tại phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã thực hiện hành vi cướp giật sợi dây chuyền của một người phụ nữ đi đường vào đêm tối.
Ngày 30 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã làm rõ và khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Đình Nghĩa về hành vi trên.
Vào tối ngày 7 tháng 12, Nghĩa mượn xe máy của người nhà dạo quanh khu vực dân cư A32.
Thuộc phường An Khê xem có người dân sơ hở thì thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Phát hiện chị Phạm Thị Thảo đang đi bộ một mình có đeo sợi dây chuyền vàng trên cổ.
Nên nảy sinh ý định cướp giật.
Trong lúc giả vờ hỏi đường để chị Thảo mất cảnh giác.
Nghĩa bất ngờ áp sát rồi giật sợi dây chuyền, tăng ga bỏ trốn.
Nhận được tin báo, công an quận Thanh Khê đã nhanh chóng điều tra và phát hiện Nghĩa.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp giật nói trên.
Tại cơ quan công an, Nghĩa thừa nhận đã cướp giật sợi dây chuyền của chị Thảo.
Và đem bán được 3 triệu đồng dùng để tiêu xài cá nhân.
Hiện Trần Đình Nghĩa đã bị tạm giam để phục vụ cho quá trình điều tra.
Tại Bắc Cạn, 8 công dân sử dụng vũ khí săn bắn động vật hoang dã.
Vừa bị công an xã Hòa Mục, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn phát hiện và bắt giữ.
Tại khu vực bìa rừng ở thôn Nà Tôm, xã Hòa Mục, lực lượng công an xã.
Đã phát hiện nhóm người trên mang theo một cá thể hoãng có trọng lượng khoảng 30 kg.
Trên xác con vật có nhiều vết đạn.
Quá trình đấu tranh, nhóm người trên đã thừa nhận có sử dụng súng để săn bắn.
Nhưng không chịu khai nơi cất dấu súng.
Qua trà soát, lực lượng công an đã tìm được nơi cất giấu 8 khẩu súng tự chế.
Tại một khe đá trong rừng cách địa điểm bắt quả tăng khoảng 3 km.
Số súng trên đã được tháo rời đựng trong chiếc túi vải và ngụy trang bằng một lớp cỏ khô.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang.
Phối hợp với phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an tỉnh và trung tâm khai thác và vận chuyển của bưu điện.
Vừa phát hiện kiểm tra gần 300 gói bưu phẩm được gửi về các địa chỉ trên địa bàn tỉnh An Giang.
Có chứa hung khí nguy hiểm.
Các hung khí gồm dao tự chế, kiếm, tuyếp sắt, mã tấu.
Để qua mặt được các lực lượng chức năng, người bán đóng gói hàng và ghi bên ngoài là công cụ nhà bếp.
Phụ kiện máy nông cụ.
Sau khi kiểm tra xác định đây là các loại hung khí nguy hiểm thuộc trường hợp bị nghiêm cấm mua bán.
Vận chuyển, tàng trữ và sử dụng nên phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Đã tiếp nhận, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa đề nghị truy tố ông Nguyễn Quang Tuấn.
Cựu giám đốc Bệnh viện Tim về tội vi phạm các quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự. Ông đã bị khởi tố và cho tại ngoại vào ngày 21 tháng 10 năm 2021.
Và hơn một tháng sau thì bị bắt tạm giam.
Theo kết luận, ông Tuấn và những bị can khác đã có sai phạm khi thực hiện gói thầu mua sắm stent.
Với công ty Kim Hòa Phát gây thiệt hại hơn 6,5 tỷ đồng. Bên cạnh đó, ông Tuấn và lãnh đạo công ty Hoàng Nga.
Cũng thực hiện nhiều chiêu thức thông dầu, gian lận trong đấu thầu tại gói thầu số 5.
Cung cấp vật tư tiêu hao can thiệp tim mạch năm 2016 và bốn gói chỉ định thầu rút gọn năm 2017.
Hành vi này gây thiệt hại cho tài sản nhà nước hơn 47 tỷ đồng.
Tổng số tiền thiệt hại tại các gói thầu có liên quan đến trách nhiệm của ông Tuấn là hơn 53,8 tỷ đồng.
Tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết vừa bắt được nghi phạm sát hại.
Hai vợ chồng giáo viên ở xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày
Tháng 12, tại xóm ngòi xã Mão Điền, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra vụ án giết người.
Nạn nhân là ông Nguyễn Thế Giới, tử vong tại chỗ với nhiều vết đâm trên cơ thể.
Và vợ là bà Nguyễn Thị Hợi bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, sau hơn 15 giờ tích cực điều tra.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Vũ Đăng Mạnh cùng chú tại xóm ngòi xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Mạnh khai nhận có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ cùng quê.
Sau đó, đối tượng phát hiện bạn gái và con trai của ông Nguyễn Thế Giới chuẩn bị kết hôn.
Nên đã chuẩn bị dao và đột nhập vào sát hại hai vợ chồng ông Giới.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Hận.
Trú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Được biết Hận là đối tượng từng có một tiền án về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Vừa chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Vào khoảng 9 giờ ngày 15 tháng 12, Nguyễn Văn Hận được một người đàn ông tên là Xe.
Không rõ lai lịch sống ở Campuchia gọi điện nhờ đưa Phạm Văn Nam.
Chú tại tỉnh Lâm Đồng sang Campuchia với số tiền công 300 đồng.
Hận sử dụng vỏ lãi chở Nam cùng hành lý giao cho một người đàn ông.
Chờ sẵn bên phía bờ sông Campuchia.
Sau đó Nam bị các đối tượng bên Campuchia bắt cóc tống tiền.
Lợi dụng sơ hở, Nam bỏ trốn rồi bơi qua sông Bình Di rồi về Việt Nam.
Ngày 17 tháng 12, Nam đến công an xã Quốc Thái, huyện An Phú trình báo vụ việc.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh triệt xóa thành công chuyên án tàng trữ mua bán trái phép.
Chất ma túy, bắt giữ 5 đối tượng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Lực lượng chức năng phát hiện nhóm.
Đối tượng mua bán trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về địa bàn Long Khánh tiêu thụ.
Đối tượng chủ mưu cầm đầu là Trần Đình Khương, trú tại phường Bảo Vinh, thành phố Long Khánh.
Nên lập án đấu tranh.
Vào ngày 28 tháng 12, lực lượng phối hợp đã thành lập 3 tổ với hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Bắt đối tượng Khương khi đối tượng này đi giao 100 gam ma túy.
Nguyễn Thị Cẩm Nhung chú tại tỉnh Đồng Nai là chân rết của Khương.
Nguyễn Thành Minh, Lê Văn Long và Nguyễn Văn Giang thu giữ 10 gam ma túy đá.
Hiện cơ quan công an vẫn đang điều tra mở rộng.
Liên tiếp xảy ra các vụ cháy lớn tại Khánh Hòa và Đà Nẵng.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Một vụ cháy lớn xảy ra vào tối qua ngày 30 tháng 12 tại một xưởng gỗ ở thị trấn Diên Khánh.
Huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Gặp phải gió lớn và trong xưởng có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng bốc cháy cao.
Và cháy lan vào ngôi nhà tầng nằm ở phía sau xưởng gỗ.
Thời điểm xảy ra cháy, quốc lộ 1 có nhiều phương tiện qua lại.
Lực lượng công an đã tập trung phân luồng và bảo đảm giao thông, vừa tạo thông thoáng phục vụ công tác chữa cháy.
Sau khoảng 2 tiếng triển khai, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa.
đã khống chế được vụ cháy.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản trong xưởng gỗ và trong căn nhà phía sau bị thiêu rụi.
Tại Đà Nẵng, khoảng 8 giờ 15 sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty nhựa ở đường số 6.
Khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vị trí cháy xảy ra nhà kho nguyên liệu rộng khoảng 1.000 m hai.
Dưới tác động của nhiệt, một mảng tường lớn của nhà xưởng bị đổ sập.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã chia ra nhiều hướng dập lửa để tránh lửa cháy lan sang các nhà máy xung quanh.
Phải mất hơn 1 giờ đồng hồ, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế. Nguyên nhân và thiệt hại vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Thưa quý vị, vụ tai nạn do chế tạo pháo nổ đã khiến cho 4 em học sinh thương vong xảy ra tại thị trấn.
Mặc dù pháp luật xử lý rất nghiêm minh các hành vi mua bán, tàng trữ, chế tạo, sử dụng pháo nổ.
Tuy nhiên, trong mỗi dịp Tết Nguyên đán đều nổi lên những vụ việc vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Bất chấp những ẩn họa có thể xảy ra.
Vụ việc bốn em học sinh thương vong do chế tạo pháo nổ tiếp tục là hồi chuông cảnh báo cho toàn xã hội.
Tàng trữ, chế tạo, sử dụng pháo nổ là vi phạm pháp luật.
Đặc biệt, những hành vi vi phạm này không chỉ đối mặt với những hình phạt nghiêm khắc.
Mà còn có thể phải trả giá bằng sức khỏe, tính mạng của chính bản thân.
Đồng thời để lại nỗi đau và gánh nặng cho gia đình và xã hội.
đặc biệt những hành vi vi phạm này không chỉ đối mặt với những hình phạm của chính bản thân